Bạn bè đã đưa bác sĩ Lý vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu trong tình trạng vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống gây liệt hoàn toàn hai chân, gãy nhiều xương sườn gây chấn thương ngực kín, tràn máu tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương gan cấp độ 4, chấn thương lách độ 2.
Ông Hoàng Văn Thành, trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bố của bác sĩ Lý, không giấu được nước mắt khi nghĩ đến con.
Nữ bác sĩ nhỏ nhắn, nhanh nhẹn và luôn tự lập trong học tập, cuộc sống.
Giờ đây chỉ nằm im, mọi sinh hoạt ăn uống đều nhờ bố chăm sóc.
Người cha này nhớ lại khoảng 21 h 45 phút ngày 20 tháng 4, khi chuẩn bị đi ngủ, ông bất ngờ nhận được số điện thoại lạ gọi đến.
Đó là giọng nói của con gái.
Bố ơi, con bị thương nặng lắm, con sắp hôn mê rồi, bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con cảm ơn công sinh thành dưỡng dục của bố mẹ.
Lúc con nói vậy, ông còn tưởng con nói đùa vì số điện thoại lạ, nhưng con nói thêm.
Mình được bạn đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu, đây là điện thoại của bạn.
Lúc này chân tay ông bùn rùn, hụt hẫng vô cùng.
Vợ và con trai ông ở quê cũng điện thoại và kể về việc Lý gọi về nhà.
Sau đó cả gia đình vội vàng ra Hà Nội.
5 giờ sáng ngày 21 tháng 4, gia đình vào tới khoa cấp cứu Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Lúc này Lý đã hôn mê.
Các bác sĩ thông báo tình trạng sức khỏe của cô tiên lượng rất nặng, cả nhà chỉ có thể ngóng tin con từ bác sĩ điều trị.
Sau nhiều ngày điều trị, hiện tại bác sĩ.
Lý tỉnh táo, có thể giao tiếp đơn giản với người thân.
Tuy nhiên, cô bị liệt nửa thân dưới do chấn thương ở cột sống.
Kể về con gái, người cha nước mắt lăn dài chia sẻ Lý và em trai đều do mẹ chăm sóc.
Bởi bố là bộ đội đóng quân ở miền biên giới, cách nhà 200 km.
Một năm về nhà được vài lần.
Từ lớp 1 đến khi tốt nghiệp bác sĩ nội trú, Lý đều đạt loại giỏi.
Sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa, nghe lời khuyên của bố chọn ngành học cứu người.

Quyết tâm trở thành bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư.
Hoàn thành xuất sắc chương trình học, bác sĩ Lý được ký hợp đồng làm việc tại Bệnh viện K.
Khi con đường tương lai đang rộng mở, tai nạn bất ngờ ập đến đã hủy hoại cuộc đời của bác sĩ trẻ.
Nhớ đến con, ông Thành cho biết con gái mình rất tự lập.
Con còn ấp ủ nhiều dự định, con muốn đi nước ngoài học tiến sĩ.
Thạc sĩ bác sĩ Phan Văn Tân, Hội trưởng Hội đồng hương Nghệ An tại Đại học Y Hà Nội cho biết.
Mẹ bác sĩ Lý cũng là bệnh nhân ung thư đang điều trị tại bệnh viện K.
Chứng kiến gia đình chật vật xoay sở viện phí để điều trị cho bác sĩ Lý.
Anh Tân đã gửi thư ngỏ kêu gọi sự hỗ trợ chia sẻ của cộng đồng.
Bác sĩ Tân chia sẻ, di chứng của Lý quá nặng nề, bởi vậy việc điều trị sẽ rất lâu dài.
Hiện bác sĩ Lý cần phải trải qua phẫu thuật cố định, giải ép cột sống.
Ngày 9 tháng 5 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Hà Văn Tuấn, sinh năm 1991, trú tại Mai Châu.
Về hành vi sát hại người và tàng trữ sử dụng trái phép súng săn.
Được biết trong khi uống rượu, Hà Văn Nghĩa đã lặp đi lặp lại việc phê phán súng của Tuấn là đồ đều, bắn kém.
Tức giận vì liên tục bị chê, Tuấn đã bắn Nghĩa, khiến bị nạn tổn hại 13% sức khỏe.
Theo cáo trạng, thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023, Hà Văn Tuấn đã nhiều lần lên mạng xã hội.
Đặt mua linh kiện để chế tạo súng săn và 1 kg đạn trì.
Sau đó Tuấn tự lắp ráp thành khẩu súng hơi PCP với mục đích đi săn bắn.
Trước ngày 16 tháng 8 năm 2023, Tuấn cùng ba người gồm Hà Văn Linh, Hà Văn Đạt và Hà Văn Nghĩa.
Ngồi ăn cơm, uống rượu tại lèo hoang trên đồi Pú Nhàn thuộc xóm Bước, xã Xăm Khỏe.
Trong lúc uống rượu, Hà Văn Nghĩa đã nhiều lần chê súng của Tuấn là súng đẻo, bắn kém, dẫn tới lời qua tiếng lại.
Do bực tức vì Hà Văn Nghĩa tiếp tục ra mồm chê bai, Tuấn đã lấy khẩu súng hướng về phía Nghĩa.
Thấy vậy, Nghĩa thách thức và Tuấn đã bóp cò.
Đạn nổ trúng vào phần má trái của Hà Văn Nghĩa, dẫn tới hậu quả tổn thương 13% sức khỏe.
Đáng chú ý, trước khi gây án, Tuấn đã bị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Mai Châu.
Ra quyết định xử phạt hành chính về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí có tác dụng như súng săn.
Với hành vi phạm tội nêu trên, Hà Văn Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Châu.
Thay đổi quyết định truy tố từ tội cố ý gây thương tích sang tội giết người.
Và khởi tố bổ sung về tội tàng trữ sử dụng trái phép súng săn.
Tại phiên tòa xét xử, sau khi xem xét toàn diện nội dung vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã tuyên phạt Hà Văn Tuấn mức án 60 tháng tù về hành vi sát hại người khác theo khoản 2, điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Và 9 tháng tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép súng săn theo khoản 1 điều 306 Bộ luật hình sự.
Tổng hình phạt phải chấp hành là 69 tháng tù.
Liên quan đến vụ quán bánh mì chảo cột điện bị tố có giòi bò trong pate, đại diện chuỗi quán ăn cho hay.
Đã quyết định đình chỉ vĩnh viễn hoạt động cơ sở Thái Bình sau khi khách phát hiện sự việc vào hôm 7 tháng 5.
Tối ngày 9 tháng 5, Ban quản trị chuỗi bánh mì chảo cột điện quán cho biết quyết định đình chỉ vĩnh viễn hoạt động cơ sở Thái Bình.
Vì đã không tuân thủ các nội quy và yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chưa quản lý được sát sao nhân viên trong quá trình bảo quản nguyên liệu.
Sự việc đã gây ra hậu quả nghiêm trọng ảnh hưởng đến khách hàng và uy tín.
Theo ban quản trị chuỗi bánh mì chảo, pate dùng cho bánh mì chảo là loại đóng khuôn được cấp đông.
Chỉ khi sử dụng mới lấy từ tủ cấp đông ra cắt và rán, nguyên liệu được nhập từ tổng hệ thống.
Phía thương hiệu này lý giải việc khách phát hiện giòi bò lúc nhúc trong pate có thể do quá trình bảo quản pate.
Tại cơ sở Thái Bình chưa đảm bảo quy định khiến pate bị hỏng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, đơn vị này đã gọi.
Điện xin lỗi ba khách hàng. Chuỗi bánh mì chảo này thừa nhận sai sót không chỉ do lỗi phía cơ sở.
Mà còn do lỗi của hệ thống khi chưa giám sát chặt chẽ, thường xuyên các cơ sở tỉnh.
Ban quản trị chuỗi bánh mì chảo cho hay đã thông báo tới tất cả cơ sở trong hệ thống.
Yêu cầu rà soát lại hoạt động vệ sinh và công tác quản lý nhân sự, cử cán bộ giám sát tới kiểm tra.
Một lần nữa toàn bộ cơ sở, tránh xảy ra sự việc tương tự.
Ngày 8 tháng 5, mạng xã hội lan truyền đoạn video giòi bò lúc nhúc trong miếng pate tại quán bánh mì chảo ở Thái Bình.
Theo tìm hiểu, nhóm khách đến quán gồm 3 người, ngay sau khi phát hiện sinh vật lạ trong chảo thức ăn.
Họ lập tức báo nhân viên. Dù nhân viên đề nghị đổi chảo mới, nhóm khách từ chối dùng bữa và rời đi.
Đoạn video nhanh chóng gây xôn xao, thu hút hàng nghìn lượt tương tác và hơn 1 triệu lượt xem.
Liên quan vụ 4 tàu cá ở Quảng Bình gặp nạn trên biển, mới đây Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo đơn vị liên quan.
Đề nghị Trung Quốc tăng cường phương tiện, lực lượng phối hợp tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Thông tin từ người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng đưa ra chiều ngày 9 tháng 5.
Khi trả lời câu hỏi của báo chí đề nghị cung cấp thông tin vụ tàu cá ở Quảng Bình gặp nạn trên biển gần đây.
Và công tác bảo hộ công dân. Bà Hằng dẫn thông tin của các cơ quan chức năng cho biết.
Ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 5, bốn tàu cá của tỉnh Quảng Bình cùng 24 ngư dân gặp nạn trên biển.
Các lực lượng chức năng cũng như tàu cá của Việt Nam đã phối hợp với lực lượng tìm kiếm cứu nạn của Trung Quốc.
Tích cực tìm kiếm cứu nạn các ngư dân, bà Hằng cho biết cho đến thời điểm này.
Các lực lượng đã cứu được 13 ngư dân, tìm thấy một ngư dân thiệt mạng và đang tích cực tìm kiếm 10 ngư dân còn lại.
Sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã làm việc với Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Cũng như chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh thông tin cho cơ quan tìm kiếm cứu nạn của Trung Quốc.
Đề nghị Trung Quốc tăng cường cử các lực lượng cần thiết để tiến hành cứu nạn, tìm kiếm các ngư dân đang mất tích.
Bà Phạm Thu Hằng cho biết, đến nay cơ quan chức năng của Trung Quốc đã cử phương tiện phối hợp với Việt Nam.
Để hỗ trợ các hoạt động tìm kiếm, cơ quan chức năng của Việt Nam đang phối hợp chặt chẽ với phía Trung Quốc.
Để tích cực tìm kiếm cứu nạn ngư dân, theo dõi cập nhật tình hình vụ việc và sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân tạm thời.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 2 tháng 5, một tàu cá Quảng Bình mang số hiệu QB 92699 TS.
Do ông Nguyễn Đức Trung, chú huyện Bố Trạch, Quảng Bình làm chủ cũng chìm trên biển.
Một thuyền viên trên tàu được một tàu cá địa phương cứu sống, 6 thuyền viên còn lại đang mất tích.
Đến đêm ngày 3 tháng 5, một tàu cá khác mang số hiệu QB.
B chín.
98614 ts bị mất liên lạc trên biển, trên tàu có 5 thuyền viên.
Cũng trong đêm này, hai tàu cá QB 93712 TS và QB 92101 TS gặp nạn và chìm trên biển.
Hai ngư dân trên hai tàu cá này được các tàu địa phương phát hiện, cứu kịp thời để đưa vào bờ.
Tuy nhiên vì sức khỏe yếu, chủ tàu QB 93712 TS là ông BVT, chú huyện Bố Trạch đã tử vong.
Như vậy đến nay đã có 13 ngư dân trên 4 tàu cá gặp nạn đã được cứu.
Một người tử vong.
10 người còn lại đang mất tích.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Tối ngày 9 tháng 5, Bệnh viện Chợ Rẫy cho hay vừa tiếp nhận cấp cứu 4 nạn nhân bị tai nạn điện.
Theo đó, trong lúc sửa điện đường dây cáp ngầm tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh, 4 người bị điện giật phỏng nặng.
Trong đó có người phỏng cả đôi mắt, tiên lượng dè dặt.
Những người này là nhân viên công ty điện lực Chợ Lớn, quận 5, tp hcm.
Trong lúc sửa điện tại đường dây cáp ngầm.
Trên đường Dương Bạch Mai, quận 8 thì bị chập điện nổ và gây phỏng.
Nạn nhân LHT 28 tuổi ở quận 8 nhập viện trong tình trạng bị phỏng toàn thân độ 2, 3, phỏng 80% vùng đầu, ngực, bụng, tay chân, mắt.
Tại khoa cấp cứu, bệnh nhân đã được xử lý giảm đau, dịch truyền, ngừa uốn ván, xét nghiệm máu, chụp CT scan đầu ngực bụng, được rửa mắt lấy dị vật.
Theo bác sĩ tiến sĩ Ngô Đức Hiệp, trưởng khoa phòng phẫu thuật tạo hình Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân phỏng hai mắt độ 2, 3, dị vật kết mạc tiên lượng còn dè dặt.
Ba nạn nhân còn lại được xử trí cấp cứu và được xuất viện gồm PAH 46 tuổi ở quận 8, phòng độ 2, phòng 2% ở vùng đầu mặt.
NVL 37 tuổi ở Bình Chánh bị phỏng cấp độ 2 tay phải, phỏng 3% ở hai tay.
LQT 37 tuổi ở Tây Ninh, phỏng độ 1-2 ở bàn tay trái, phỏng 3% cổ bàn chân trái.
Mới đây, Vietlott vừa tìm thấy một vé số trúng giải độc đắc Jackpot 1 với giá trị gần 62,6 tỷ đồng và một vé số trúng Jackpot 2 gần 5,7 tỷ đồng.
Đáng chú ý, hai vé số trúng độc đắc Jackpot 1 và Jackpot 2 đều được bán ra ở một điểm bán hàng.
Theo thông tin từ công ty xổ số điện toán Việt Nam, trong kỳ quay số mở thưởng lần thứ 1032 của loại hình xổ số Power 6 trên 55 diễn ra.
Vào tối ngày 9 tháng 5, Hội đồng quay thưởng của Vietlott xác định giá trị giải thưởng Jackpot 1 là 62 tỷ 575 triệu 096.350 đồng.
Cũng trong kỳ quay ngày 9 tháng 5, hệ thống của Vietlott đã xác định giá trị giải Jackpot 2 trị giá 5 tỷ 660 triệu 148.700 đồng.
Và Vietlott đã tìm ra một vé số trúng giải Jackpot 2 này.
Hai vé này cùng được bán ra tại điểm bán.
Ấp Thứ Nhất Tây Yên, huyện An Biên, Kiên Giang.
Dãy số may mắn trong kỳ quay thưởng thứ 1032 của loại hình xổ số Power 6 trên 55 diễn ra vào ngày 9 tháng 5 là 07.
Và cặp số vàng để so giải Jackpot 2 là 30.
Vé trúng Jackpot 2 là tấm vé trùng 5 trên 6 số của Jackpot 1 và số còn lại trùng với con số may mắn mà Vietlott chọn ngẫu nhiên.

Tấm vé trùng 5 trên 6 số trên và số 31.
Theo thông tin từ Vietlott, hai vé số trúng độc đắc Jackpot 1 và Jackpot 2 hôm nay đều được bán ra tại một điểm bán hàng ở ấp thứ nhất xã Tây Yên, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Trong ngày 9 tháng 5, lượng khách tới giao dịch vàng tăng đột biến trên phố vàng Trần Nhân Tông, Hà Nội.
Đặc biệt vào buổi chiều dù trời mưa to.
Kết thúc phiên chiều ngày 9 tháng 5, giá vàng SJC bán ra đã rớt mốc kỷ lục 90 triệu đồng trên một lượng, nhưng vẫn bán ra ở mức rất cao, từ 89,30 đến 89,50 triệu đồng trên một lượng tùy thương hiệu.
Nếu so với 10 giờ sáng ngày 9 tháng 5, giá vàng bật tăng 800.000 đồng trên một lượng.
Giá vàng miếng SJC tăng điên cuồng bất chấp mọi động thái can thiệp của ngân hàng nhà nước bằng cách tổ chức đấu thầu vàng nhằm tăng lượng cung.
Thế nhưng đến nay, chênh lệch giữa giá vàng miếng SJC và giá vàng thế giới vẫn cao, không phản ánh đúng quy luật thị trường.
Nhân viên cửa hàng Bảo Tín Minh Châu cho biết, nhiều thời điểm do quá tải, cửa hàng phải tạm ngừng đón khách vì khách xếp hàng kéo dài hết khu vực vỉa hè.
Từ sáng ngày 9 tháng 5, cửa hàng đã tạm dừng bán vàng miếng SJC và giới hạn cả lượng vàng nhẫn bán ra.
Cụ thể, mỗi người chỉ được mua 5 cây vàng nhẫn, cửa hàng sẽ trả trước một cây và hẹn 3 ngày sau khách hàng tới lấy nốt.
Các sự kiện lớn của đất nước và thành phố Hải Phòng trong tháng 5 lịch sử, đặc biệt chào đón lễ hội Hoa Phượng Đỏ lần thứ 11 với chủ đề Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Được sự chỉ đạo của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Văn hóa và Thể thao Hải Phòng, Cải đoàn Cải Lương Hải Phòng tổ chức Liên hoan nghệ thuật đơn ca tài tử mở rộng Hải Phòng năm 2024.
Liên hoan nghệ thuật đờn ca tài tử mở rộng Hải Phòng năm 2024 diễn ra trong hai đêm mùng 9 và mùng 10 tháng 5 tại sân khấu quảng trường Nhà hát thành phố.
Tham gia liên hoan lần này có 4 đơn vị nhà hát và đoàn nghệ thuật tiêu biểu của sân khấu cải lương hai miền Nam Bắc, đoàn cải lương Hải Phòng, nhà hát cải lương Việt Nam, nhà hát cải lương Trần Hữu Trang, Thành phố Hồ Chí Minh, nhà hát cải lương Hà Nội.
Liên hoan giới thiệu đến khán giả và nhân dân Hải Phòng nghệ thuật đơn ca tài tử Nam Bộ.
Đây là loại hình nghệ thuật dân gian độc đáo của người dân Nam Bộ, được hình thành và phát triển từ cuối thế kỷ 19, được tạo ra từ nhạc lễ, nhã nhạc cung đình Huế và kết hợp với các làn điệu dân ca ngọt ngào, sâu lắng của các địa phương, vùng miền khác nhau của Nam Bộ.
Liên quan đến hơn 56.000 chứng chỉ IELTS mà IDP cấp lậu tại Việt Nam, chiều 9 tháng 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã lên tiếng về quyền lợi của người được cấp chứng chỉ.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, nhằm tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Đối với việc liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài.
Thanh tra Bộ đã có kết luận với một số đơn vị liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài tại Việt Nam.
Kết quả thanh tra cho thấy trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam.
Các đơn vị này đã có hành vi liên quan đến tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài khi chưa được cấp phép, vi phạm quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm 2023, Cục Quản lý Chất lượng đã ban hành công văn số 889 QLCL QLVBCC ngày 9 tháng 6 năm 2023 về việc hướng dẫn xác minh chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài và công văn số 999 QLCL QLVBCC ngày 15 tháng 6 năm 2023 về việc sử dụng chứng chỉ để miễn bài thi ngoại ngữ trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Như vậy, các chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài do các đơn vị liên kết tổ chức thi cấp khi đáp ứng các điều kiện đảm bảo chất lượng sẽ tiếp tục được sử dụng bình thường theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo về thi tuyển sinh và đào tạo, không ảnh hưởng tới quyền lợi của người được cấp chứng chỉ.
Trước đó, kết luận của Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy công ty IDP đã tổ chức thi và cấp 56.230 chứng chỉ IELTS trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép liên kết.
Cụ thể, trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, ngày thông tư số 11 năm 2022 TT-BGDDT quy định về liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài có hiệu lực.
Công ty IDP tổ chức 458 đợt thi tại 31 tỉnh thành trong cả nước và đã cấp tổng cộng 46.643 chứng chỉ.
giai đoạn từ ngày mười chín hai nghìn hai mươi hai đến ngày mười sáu mười một hai nghìn hai mươi hai
Tháng 11 năm 2022, trước ngày Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép công ty IDP liên kết, công ty IDP tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ nước ngoài với 9.587 chứng chỉ, vi phạm điểm B khoản 5 điều 6 Nghị định số 04 năm 2021 NDCP.
Tính ra, công ty IDP đã tổ chức thi và cấp 56.230 chứng chỉ trước thời điểm mà công ty được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép liên kết.
Kết luận thanh tra nêu rõ, trách nhiệm thuộc giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam.
Đào tạo kiến nghị Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo giao Cục Quản lý Chất lượng xử lý với số lượng chứng chỉ cấp phép không đúng thời hạn trên đây. Trưa ngày 9 tháng 5, IDP Việt Nam đã có thông báo về sự việc. Theo đó, đơn vị này khẳng định các chứng chỉ được cấp trong giai đoạn này vẫn được hơn 12.000 tổ chức trên thế giới công nhận.
Tuy nhiên, trong thông báo vắn tắt của mình, IDP không có một dòng nào đề cập tới sai sót của mình hay xin lỗi trong việc cấp lậu 56.230 chứng chỉ IELTS trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép.
Ngoài ra, thông báo của đơn vị này cũng chưa có đề cập về hướng xử lý đối với số lượng chứng chỉ ngoại ngữ mà công ty đã liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam khi chưa được phép của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền như kết luận của Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu ra.
Mới đây, ban nhạc Westlife thông báo sẽ tổ chức biểu diễn ở Hà Nội, khiến người hâm mộ vô cùng vui mừng.
Liên quan đến đêm nhạc, theo thông tin từ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đơn vị đã đồng ý cho nhóm nhạc Westlife tổ chức hai đêm nhạc vào ngày mùng 4, mùng 5 tháng 6 tại Cung Điền Kinh, Hà Nội.
Văn bản ghi rõ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chấp thuận Nhà hát lớn Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức biểu diễn nghệ thuật với tên gọi Westlife The Hits Tour năm 2024, With Love Tours Hà Nội năm 2024.
Thời gian tổ chức đêm nhạc vào ngày